Muốn có tiền tiêu xài, hai đối tượng đã đội tóc giả, bịt khẩu trang, lẻn vào các trường học ở thành phố Đà Lạt để trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ Võ Xuân Bình trú tại huyện Lâm Hà và Võ Nguyễn Bảo Duy trú tại thành phố Đà Lạt để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Võ Xuân Bình khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã đột nhập vào trường tiểu học Trần Bình Trọng, phường 5 thành phố Đà Lạt và trường mầm non 10, phường 10 thành phố Đà Lạt vào đêm ngày 22 và 23 tháng 3, lấy đi hai máy tính xách tay và hơn 20 triệu đồng tiền mặt.
Trước đó vào ngày 21 tháng 1, Võ Xuân Bình còn rủ Võ Nguyễn Bảo Duy đột nhập vào nhà một người dân, lấy trộm một máy tính xách tay và một máy tính bảng Samsung.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã tạm giữ Võ Xuân Bình và Võ Nguyễn Bảo Duy để điều tra mở rộng.